Những năm qua, mạng internet phát triển khiến cho văn hóa đọc sách trong cộng đồng giảm nhiều.
Dần dần đọc sách không còn là thói quen của nhiều người nữa.
Để khuyến khích phát triển thói quen tốt này, tại Hải Dương, ông Phạm Văn Xuân đã xây dựng một vườn đọc sách miễn phí dành cho những người đam mê với những trang sách.
Đây là khu vườn đọc sách miễn phí với tên gọi Vườn đọc sách Chi Các, nằm ở khu 1 phường Việt Hòa, thành phố Hải Dương của ông Phạm Văn Xuân.
Với diện tích nhà nổi đọc sách là 30 m hai, kinh phí xây dựng gần 200 triệu, nằm trong không gian xanh 1.600 m hai, 8 tủ kính.
Chứa hơn 2.000 đầu sách nhiều thể loại như văn học nước ngoài, văn học trong nước, lịch sử, địa lý, cổ tích và 10 số báo tuần.
Đây thực sự là điểm đọc sách miễn phí lý tưởng, thu hút không chỉ những người cao tuổi, trung niên mà còn rất nhiều trẻ em đến đọc.
Ở đây sách cũng nhiều. Cháu sau này cháu cũng nếu mà cháu có thời gian thì cháu cũng đến đây đọc sách. Cháu rất thích không gian đọc sách ở đây. Vườn đọc sách được mở cửa miễn phí từ 8 giờ sáng đến 5 giờ chiều vào các ngày trong tuần, kể cả thứ Bảy, Chủ nhật.
Mọi người có thể đọc tại chỗ hoặc mượn sách về nhà nếu muốn.
Vườn đọc sách của bác Xuân này thì theo tôi thì là nói chung là rất tốt, bởi vì là trước mắt là phục vụ các cháu học sinh.
Thứ hai là.
Coi như đọc sách là phục vụ rồi tất cả mọi người gọi là đến đây mà ham đọc sách là đọc ở đây là đều miễn phí cả.
Hai tôi muốn nhằm vào hai cái đối tượng, nghĩa là các cụ già, cái thứ hai nữa là các cháu thanh thiếu nhi.
Thanh thiếu nhi vì là người lớn thì bây giờ đang bận bịu với làm ăn, công việc thì cũng ít có điều kiện đọc sách.
Dùng cái văn hóa đọc, dùng cái hay ho trong các ấn phẩm này để cuốn hút các cháu vào đấy.
Và các nhà xuất bản sẽ giúp các cháu quay lại với cái văn hóa gốc để các cháu nó đỡ bị sa vào cái tiêu cực trong xã hội hiện nay.
Sắp tới thì như này, chú vận động bạn bè.
Trước tiên nguồn sách từ bạn bè, vì là có sự ủng hộ của gia đình thì chú mới làm được như thế này.
Có ủng hộ của bạn bè chú mới làm được thế này.
Nguồn sách nữa là do.
Thư viện tỉnh giúp chú là 500 đầu sách luân chuyển trong thư viện của tỉnh. Vườn đọc sách miễn phí là mô hình ý nghĩa và đầy tính nhân văn nhằm giúp giữ gìn văn hóa đọc trong xã hội hiện nay.
Nó giúp cho mọi người có không gian sinh hoạt lành mạnh, giúp cho trẻ em có thêm một không gian lành mạnh để vui chơi và tìm hiểu những tri thức cần thiết trong cuộc sống.